Đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường và một số bộ ban ngành trung ương, các chuyên gia nhà khoa học.
Đã có phiên họp với tỉnh Hà Tĩnh và công ty trách nhiệm hữu hạn Formosa về giám sát đánh giá kết quả khắc phục các vi phạm.
Và thực hiện các cam kết về bảo vệ môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Đoàn công tác đã đến giám sát kiểm tra nước tại hồ sinh học và kiểm tra hệ thống chuyển từ dập cốc ướt sang dập cốc khô.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường nêu rõ, Bộ Tài nguyên và Môi trường, các bộ ngành cùng với tỉnh Hà Tĩnh và Hội đồng liên ngành.
Tập trung đánh giá nghiêm túc việc khắc phục hậu quả của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh đối với Việt Nam.
Hội đồng liên ngành xem xét trong từng hạng mục và đánh giá kết quả khắc phục của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Xem xét phương án xả thải của công ty bảo đảm môi trường, bảo đảm các tiêu chí.
Đến nay, toàn bộ 53 lỗi vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh đã khắc phục xong, bảo đảm cải thiện môi trường.